Vào chiều nay 9 tháng 7, Tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Thông báo 5 ca tử vong từ 106 đến 110 ở thành phố Hồ Chí Minh và Đồng Tháp.
Trong đó có một ca không có bệnh lý nền.
Như vậy, đợt dịch thứ tư này đã có 75 trường hợp tử vong.
Trong đó đa phần là các ca bệnh có tuổi cao, có bệnh lý nền lâu năm.
Như là ung thư, ung thư di căn, cong vẹo cột sống, thận nhân tạo, viêm gan.